Tại Hà Nam, hiện nay lúa mùa đang trong giai đoạn làm đồng và trổ bông.
Tuy nhiên, các đối tượng sâu hại như dày nâu, dày lưng trắng, sâu đục thân, sâu cuốn lá nhỏ đang phát triển mạnh.
Nếu không phun trừ kịp thời sẽ gây thiệt hại nặng đến năng suất lúa cuối vụ.
Để phòng trừ có hiệu quả sâu bệnh bảo vệ lúa mùa, tỉnh đã yêu cầu các huyện, thành phố tập trung chỉ đạo các xã.
Các hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp phân loại các trà lúa, thời điểm lúa trổ, phát dục sâu, diễn biến bệnh hại.
Tranh thủ lúc thời tiết thuận lợi để tổ chức phun trừ theo hướng dẫn của các cơ quan chuyên môn.
Chỉ đạo cán bộ ngành nông nghiệp tăng cường kiểm tra tiến độ, hiệu quả phòng chống kể cả ngày nghỉ.